Còn liên quan tới hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, đối tượng Lê Huy Tuấn.
Trú tại xã Quảng Long, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa, đã bị đội cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi bắt khẩn cấp để điều tra làm rõ.
Vào khoảng tháng 4 năm 2020, Tuấn đã in tờ rơi có ghi thông tin cho vay trả góp theo ngày.
Sau đó đi phát trên các tuyến đường thuộc thành phố Quảng Ngãi và huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Bằng cách thức trên, đối tượng Tuấn đã rụ rỗ những người có nhu cầu vay tiền và cho vay với lãi suất cao.
Đội cảnh sát hình sự công an tp Quảng Ngãi đã làm việc với 19 trường hợp đi vay số tiền trên 600 triệu đồng.
Trong đó số tiền thu lãi là hơn 120 triệu đồng.
Kể từ tháng 4 năm 2020 cho đến nay, Tuấn đã cho 36 người vay với lãi suất giao động từ 281% đến 365% một năm.
Gấp từ 14 đến 18 lần so với lãi suất được pháp luật quy định.